Theo Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, do sự hội tụ của hai cơn áp thấp nhiệt đới khiến bão hình thành trên Biển Đông và có đường đi khó nắm bắt, cơn bão này sẽ gây mưa to và gió giật mạnh, gây nguy hiểm tới toàn bộ hoạt động sản xuất nông nghiệp và giao thông.
Theo đó, từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 6 tháng 9, ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa phổ biến từ 300 đến 500 mm một đợt, khu vực Tây Nguyên từ 200 đến 300 mm một đợt và Nam Bộ từ 100 đến 150 mm một đợt. Dự báo đỉnh lũ trên các sông nhỏ tại Nghệ An và Thanh Hóa có thể đạt mức báo động 3.
Toàn bộ tuyến biển của chúng ta đều đang hiện nay diễn biến rất là phức tạp. Đề nghị các đồng chí biên phòng rồi thủy sản tăng cường cho công tác chỉ đạo đối với các tàu thuyền đảm bảo an toàn, phải triển khai ngay hành động cho việc sẵn sàng ứng phó với lũ lớn ở trên các cái hệ thống đê, các tuyến sông. Hiện nay đối với lượng mưa nếu lớn như vậy thì chắc là lũ ở trên hệ thống sông sẽ rất là phức tạp.
Để chủ động ứng phó, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương khẩn trương theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, thông tin đến các thuyền trưởng, chủ phương tiện hoạt động trên biển.
Để chủ động thoát ra hoặc không đi vào khu vực nguy hiểm, cũng như cảnh báo về nguy cơ về sạt lở tại các vùng núi nước ta để bảo đảm an toàn về tính mạng và tài sản cho người dân.